Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội, thực hiện giai đoạn 2 hỗ trợ cho nhóm lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Thống kê đến đầu tháng 7, Hà Nội đã phê duyệt hỗ trợ cho hơn 17.000 lao động với kinh phí là 17,3 tỷ đồng, trong đó có hơn 16.600 lao động tự do.
Với lao động tự do, các quận huyện đã ra quyết định hỗ trợ cho 16.677 lao động bị mất việc làm, mức hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng.
Thời gian hỗ trợ một tháng, kinh phí hơn 16,6 tỷ đồng. Hiện đã tổ chức chi trả cho 10.561 người với số tiền hơn 10,5 tỷ đồng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, việc thẩm định các điều kiện để hỗ trợ cho các nhóm đối tượng gặp rất nhiều khó khăn do không có cơ sở để kiểm tra.
Xác minh mà chủ yếu dựa vào thông tin do người lao động, người sử dụng lao động cung cấp.
Sở này cũng thừa nhận công tác xét duyệt hỗ trợ cho nhóm đối tượng lao động gồm lao động ngừng việc, hoãn hợp đồng tại doanh nghiệp.
Lao động tự do tại các quận huyện đang triển khai rất chậm.
Tuy nhiên, việc xét duyệt hồ sơ đã được rút kinh nghiệm từ các địa phương nên đã được triển khai chặt chẽ từ các cấp cơ sở.
Hiện nay, các địa phương vẫn đang tiếp nhận và phê duyệt hồ sơ của người sử dụng lao động.
Vay vốn để trả lương ngừng việc cho người lao động nhưng chưa ra quyết định hỗ trợ cho doanh nghiệp nào.